Tòa án Nhân dân tối cao đã họp báo công bố kết quả xác minh vụ án Trần Văn Vót bị kết án về các tội giết người.
Vi phạm các quy định về quản lý và bảo vệ đất đai, tàng trữ vũ khí trái phép, gây rối trật tự công cộng ở Nam Hà.
Theo Tòa án Nhân dân tối cao, các cơ quan tiến hành tố tụng ở Trung ương đã kết luận các căn cứ mà tòa án cấp sơ thẩm.
Và tòa án cấp phúc thẩm áp dụng để kết tội Trần Văn Vót và Trần Văn Thanh về tội giết người là có căn cứ, đúng pháp luật, không oan.
Trước khi có kết luận này, tổ chuyên viên liên ngành đã nghiên cứu các tài liệu của hồ sơ vụ án.
Nghiên cứu những vấn đề kiến nghị của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Dũng.
Nội dung các đơn khiếu nại do các đại biểu Quốc hội Trần Quốc Khánh và Phùng Đức Tiến chuyển.
Khiếu nại của người đại diện hợp pháp của người bị hại, những nội dung mà các cơ quan báo chí đăng tải.
Tổ liên ngành cũng trực tiếp quan sát hiện trường, làm việc với những cán bộ có mặt tại hiện trường lúc lựu đạn nổ.
Và cán bộ trực tiếp điều tra vụ án, làm việc với những người được phỏng vấn cung cấp thông tin trên báo đài.
Làm việc với các lãnh đạo của Trung đoàn 139 Bộ Tư lệnh Thông tin với ông Trần Văn Vót, Trần Văn Thanh.